Còn tôi lại muốn hỏi Phó giáo sư Lê Bạch Mai ạ.
Qua những chia sẻ đầu tiên vừa rồi của giáo sư Nguyễn Đức Nghĩa.
Thì bản thân Phó giáo sư Lê Bạch Mai có những cái ý kiến, những nhận định như thế nào?
Về công nghệ nano, đặc biệt hơn nữa là những cái dược liệu tự nhiên.
Mà Việt Nam đang có sẵn như vậy là một trong những cái điều kiện thuận lợi.
Để giúp cho các nhà khoa học, đặc biệt hơn nữa là nền y học của Việt Nam phát triển hơn.
Với cái công nghệ mới này? Vâng.
Thực sự thì qua cái chia sẻ của giáo sư Nghĩa.
Thì kết hợp với lại cái nguồn dược liệu rất là sẵn có của Việt Nam chúng ta.
Thì những cái nguồn dược liệu ấy chứa những cái hoạt chất tạm gọi là.
Có những hoạt chất sinh học hoặc có những cái chất có tính chất như là kháng sinh.
Thì sẽ giúp cho chúng ta điều trị bệnh.
Nhưng mà rõ ràng là nếu như chúng ta sử dụng nguyên cái dược liệu đó.
Thì nó có tác dụng không?
Nó sẽ có tác dụng nhưng không phải tất cả cái cây dược liệu đó có tác dụng.
Mà chỉ có một số hoạt chất, ví dụ hoạt chất A.
Thì tác dụng đối với một bệnh nào đó.
Hoạt chất B thì tác dụng đối với một bệnh nào đó.
Thì nay dựa trên công nghệ nano.
Thì chúng ta có thể tách chiết riêng từng hoạt chất của một loại cây.
Để dùng cho một cái bệnh cụ thể.
Tức là dẫn cái viên thuốc đó, dẫn cái hoạt chất đó đến cái đích mà nó cần đến.
Để mà có thể khắc phục được cái tình trạng bệnh của bệnh nhân.
Cái thứ hai là cái công nghệ nano rất nổi trội ở đây.
Là nó trở thành một những cái phân tử, những cái gọi là những cái hoạt chất có kích thước vô cùng nhỏ.
Kích thước từ 1 cho đến 100 nanomet.
Và với một cái kích thước nhỏ như vậy thì nó sẽ rất là dễ hấp thu.
Và bên cạnh cái dễ hấp thu thì nó làm cho cái hoạt chất đấy.
Nó có tăng cái tác dụng sinh khả dụng của nó.
Cho nên chính vì vậy sử dụng những cái hoạt chất nano.
Thì mình biết là cái đích nó đến cho bệnh nào.
Và thứ hai là mình biết được cái tác dụng của nó.
Vừa là dễ hấp thu mà vừa có cái tác dụng của nó sẽ tốt hơn.
So với cái hoạt chất đó bình thường mà không ở dạng nano.